Để kiếm lời lấy tiền tiêu xài cá nhân. Còn tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Công an xã Thạnh Phú kiểm tra hành chính căn nhà số 6 tại ấp Cây Xanh, xã Thạnh Phú đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Mỹ Phương và Nguyễn Thanh Sang đang tàng trữ trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông trong suốt được hàn kín. Sang khai là bên trong chứa ma túy tổng hợp dạng đá và hai bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa các mảnh lá màu xanh. Kiểm tra xung quanh, lực lượng công an phát hiện và thu giữ một số hung khí như súng bắn bi, súng hơi, dao, kiếm.
Ban đầu Nguyễn Thành Sang khai của người quen gửi tại nhà. Công an huyện Châu Thành tạm giữ các đối tượng cùng tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cách đây không lâu, trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ đập phá quán nhậu khiến dư luận bức xúc về tính côn đồ của nhóm đối tượng gây ra vụ việc.
Nhóm đối tượng này sau đó đã bị bắt giữ. Tuy nhiên đến nay sau gần một tháng vào cuộc điều tra, vụ án đã có thêm diễn biến mới.
Những hình ảnh này được lan truyền trên mạng xã hội khiến nhiều người bức xúc về tính chất manh động liều lĩnh của nhóm thanh niên gây án khi cầm tuyếp sắt đập phá trong quán nhậu.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 10. Công an quận Ngũ Hành Sơn đã ráo riết vào cuộc điều tra sau đó.
Đến chiều ngày 20 tháng 10, nhóm ba đối tượng gồm Trần Công Lợi, 28 tuổi.
Nguyễn Văn Quý, 35 tuổi, Phan Minh Ân, 37 tuổi, cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã đến cơ quan công an trình diện. Tại đây, các đối tượng đã khai nhận nguyên nhân của vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn với nhân viên quán.
Bia mang tới nhưng mà mồi mà nó hơi lâu, thì sẵn có mang rượu mang bia lúc trước đấy.
Thì vào thì em cũng lời qua nói nặng với chỗ nhân viên, thì nhân viên cũng nói lại, thì em uống ước em đi về.
Sau khi về thì xuống biển 786 1 thì về út ức người thì có lấy hai cái tiếp ngay chỗ xe nước biển của Năng.
Em quay lại thì không quay lại đấy thì em thì có vào đập một cái bàn, một hai cái bàn gì đấy, còn anh Năng thì anh Quý thì đập cái tủ dê.
Tuy nhiên, đây chỉ là nguyên nhân ngụy tạo do nhóm này đưa ra, phát hiện có sự gian dối trong lời khai.
Trong suốt nửa tháng qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tích cực điều tra.
Có đủ chứng cứ để khẳng định kẻ chủ mưu gây án trong vụ việc này là Mai Xuân Tú, 49 tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Cụ thể vào đêm ngày 19 tháng 10, Tú là chủ cơ sở nước đá có đến đặt vấn đề với chủ quán nhậu Dê Nghĩa về việc nhập mua nước đá.
Tuy nhiên không được đồng ý. Quá bực tức, Tú đã gọi đàn em của mình là nhóm thanh niên trên tới đập phá quán nhậu.
Khi công an vào cuộc, tưởng rằng khi gọi đàn em mình đến đầu thú.
Tú đã thoát tội.
Tuy nhiên, đến tối ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ chứng cứ để khẳng định hành vi phạm tội của kẻ chủ mưu.
Đồng thời khởi tố bắt giam đối với Mai Xuân Tú về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Nỗ lực của Công an thành phố Đà Nẵng trong quá trình chứng minh hành vi phạm tội của kẻ chủ mưu này đang khẳng định Đà Nẵng không chứa chấp những hành vi mang tính chất côn đồ.

Những hành động như trên sẽ được xử lý nghiêm và dứt điểm.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 133 kg pháo.
Đây là vụ vận chuyển lớn thứ ba tại Quảng Bình trong vòng một tuần trở lại đây được phát hiện và bắt giữ.
Cho thấy thực tế rằng càng gần thời điểm cuối năm thì tình hình mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo càng diễn biến phức tạp hơn.
Vào khoảng 4 giờ ngày 17 tháng 11, lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang đối tượng Lê Minh Khoa đang có hành vi vận chuyển 24 hộp pháo.
Có trọng lượng 32 kg để giao cho đối tượng Lê Mạnh Tùng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, thu giữ thêm 69 kg pháo các loại và 0,5 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc.
Cùng thời điểm trên, tại địa bàn thôn Đắc Thắng, xã Gia Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe máy chở 24 hộp pháo với trọng lượng 32 kg.
Gian qua trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, tình trạng người dân sử dụng các loại hung khí, vũ khí tự chế, vật liệu nổ với nhiều mục đích khác nhau.
Mà không lường hết được mối nguy hiểm cũng như việc vi phạm pháp luật, làm cho tình hình an ninh trật tự diễn ra phức tạp.
Trước tình hình đó, lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể bám sát địa bàn để tuyên truyền.
Vận động nhân dân giao nộp vũ khí tự chế, vật liệu nổ, qua đó đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Đây là gia đình ông Lê Văn Lắm, chú ấp Trung Hưng 1A, xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đây cha của ông Lắm từng tham gia cách mạng.
Sau giải phóng, ông còn giữ một số đồ vật trong kháng chiến để làm kỷ niệm, trong đó có vũ khí quân dụng.
Khi biết lực lượng công an đang vận động người dân giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Vâng, đứng trước ma trận các thương hiệu bình giữ nhiệt, giá cả lại chênh lệch khá lớn từ vài chục nghìn đồng đến cả triệu đồng.
Thì liệu giá cả có ảnh hưởng đến chất lượng của bình giữ nhiệt hay không? Và phải chăng là bình càng đắt thì chất lượng càng tốt? Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Trên các trang bán hàng, chỉ cần gõ từ khóa bình giữ nhiệt là sẽ được trả hàng trăm nghìn kết quả với giá cả thì vô cùng sôi động.
Có những mức giá chỉ vài chục nghìn, một mức giá khá rẻ để nhiều tầng lớp người tiêu dùng có thể sở hữu.
Tuy nhiên, với những sản phẩm bình giữ nhiệt này, thông tin về xuất xứ hay khuyến cáo cách sử dụng đều chung chung không rõ ràng, hầu hết do người bán hàng tự cung cấp.
Tôi thì thường cũng hay mua các sản phẩm ở trên mạng. Như cái bình giữ nhiệt này thì tôi cũng tìm mua trên mạng bởi vì tôi thấy nó cũng rất là tiện lợi và nhanh chóng.
Ở trên đó thì tôi có thấy rất nhiều các loại bình và cái mức giá của nó thì cũng khá là rẻ, phù hợp với túi tiền của mình.
Vì thế mà tôi đã lựa chọn cái bình giữ nhiệt như này.
Với những cái bình giữ nhiệt này rất là tiện. Tôi thì thường mang những cái đồ uống mà tôi thích uống như là trà, sữa hoặc là nước trái cây để đựng trong bình khi mà mỗi dịp đi ra ngoài hoặc là đi làm.
Mua hợp túi tiền, dùng theo ý thích cá nhân là cách sử dụng bình giữ nhiệt của đa số người tiêu dùng.
Ít ai biết rằng bình giữ nhiệt với chất liệu cấu tạo khác nhau sẽ đem lại hiệu quả giữ nhiệt cũng như chức năng sử dụng hoàn toàn khác nhau.
Bình giữ nhiệt đạt tiêu chuẩn, thông thường lớp giữ nhiệt là môi trường chân không, lõi bình là thép không gỉ 304.
Vì lợi nhuận, nhiều địa chỉ gia công bình giữ nhiệt đã thay thế bằng những chất liệu khác tiết kiệm chi phí hơn. Và tất nhiên chất lượng bình sẽ kém đi.
Chính vì vậy, khi bảo quản loại thức ăn đồ uống không phù hợp với chất liệu của bình giữ nhiệt sẽ gây nên những phản ứng gây tác hại cho sức khỏe.
Thức ăn thì nó rất là đa dạng.
Và như đã nói thì thức ăn thì có thể là mang cái tính axit chẳng hạn, những cái mà nó chua hay là thức ăn thì có chứa các nhiều muối.
Và những cái đấy thì nó sẽ là những cái tác nhân mà có nguy cơ là tác động với cả cái thành phần kim loại.
Kể cả thép không gỉ ở mức độ nào đó là nó sẽ có tác động với cả cái phần kim loại.
Thế thì nó sẽ khi mà các cái thức ăn mà có cái hoạt tính mà nó mạnh như vậy, nó tác động đến cái phần kim loại thì nó sẽ gây nên những cái.
Bất lợi cho sức khỏe.
Cái quan trọng nhất mà tiếp xúc trực tiếp với cả cái đồ ăn thức uống của mình là cái lớp trong cùng.
Đấy, cái lớp trong cùng đấy thì nếu mà bằng inox là cái khá là phổ biến.
Nhưng mà ở đặc biệt người tiêu dùng phải chú ý là inox thì cũng có các cái chất lượng khác nhau.
Các cái inox mà loại mà dùng phù hợp để trong thực phẩm thì thường là cái inox cao cấp bằng thép không gỉ họ 304 hay là 316.
Một số bình giữ nhiệt được làm từ inox do Trung Quốc sản xuất.
Có chứa chất ameang và một số kim loại nặng khác có khả năng gây bệnh ung thư.
Đây là thông tin cảnh báo chính thức do các cơ quan chức năng của Trung Quốc mới công bố.
Thông tin này đã khiến nhiều người tiêu dùng hoang mang lo lắng bởi không ít loại bình giữ nhiệt này được nhập lậu và bày bán khá phổ biến ở Việt Nam.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa có cơ quan chức năng nào ở Việt Nam chính thức có thông tin về vấn đề này.
Các chuyên gia khuyến cáo người tiêu dùng nên tạm dừng sử dụng các loại bình có giá thành rẻ.
Không có xuất xứ kèm hướng dẫn sử dụng rõ ràng. Vâng, không thể phủ nhận giá cả của các loại bình giữ nhiệt trên thị trường hiện nay ảnh hưởng rất lớn đến lựa chọn của khách hàng. Tuy nhiên chúng ta cũng không thể chỉ quan tâm đến giá cả mà cần lựa chọn sản phẩm có xuất xứ tem nhãn rõ ràng, phải không ạ? Vâng, đúng là như vậy. Sau khi lựa chọn bình giữ nhiệt thì việc sử dụng sản phẩm đúng.
Cách để có thể bảo đảm được chất lượng thực phẩm và có lợi cho sức khỏe thì cũng là điều vô cùng quan trọng. Và ngay sau đây sẽ là những lưu ý từ chương trình. Lưu ý khi mà sử dụng bình giữ nhiệt, cái thứ nhất đấy là việc vệ sinh bình.
Vệ sinh bình thì mình nên sử dụng bằng cái nước rửa dung dịch mà có ít chất tẩy.
Ví dụ như là nước rửa chén hàng ngày nhà mình này.
Hoặc là cẩn thận hơn thì mình dùng một số các loại nước rửa mà dùng để rửa bình sữa cho trẻ em.
Cái đấy thì nó sẽ rất là an toàn.
Cái thứ hai đấy là sau khi mình mỗi một lần mình sử dụng đựng đồ ăn trong bình giữ nhiệt thì mình nên là xúc rửa sạch sẽ.
Mình nên dùng.
Cái dụng cụ chuyên dụng, bởi bình giữ nhiệt thông thường nó hay thiết kế là một cái hình trụ dài.
Mình nên dùng cái dụng cụ chuyên dụng, ví dụ như là cái rửa bình sữa đấy.
Mình rửa thì nó sẽ hết được cả cặn hay là cái mảng bám ở bên trong bình giữ nhiệt.
Một điều thứ hai nữa là đấy là khi mà bình giữ nhiệt là có thể giữ nóng và giữ lạnh.
Nhưng mà mình không nên là ví dụ mình vừa đựng nước đá xong mình lại đổ nước nóng vào.
Như thế nó cũng không tốt cho mình.
Mà mình nên để bình nghỉ thời gian tối thiểu là khoảng tầm 15 phút.
Và một điều thứ ba là đối với một số các loại bình mà bên trong nó tráng inox, mà inox 304 ấy, thì là độ an toàn của nó cao nhất.
Nhưng mà một số bình mà giá thành của nó thấp ấy, nó dùng inox 201 hoặc là 403 thôi.
Thì mình không nên sử dụng đựng một số loại nước trái cây có tính axit nhiều.
Ví dụ như là nước cam, nước chanh hoặc là nước táo.
Đấy thì bởi vì là tính axit trong cái đồ thức uống đấy nó sẽ dễ làm hòa tan một số các cái kim loại nặng.
Còn sót lại ở trong inox mà nó sẽ không tốt cho sức khỏe.
Và một điều nữa là khi mà sử dụng bình giữ nhiệt đấy là mình không nên để bình giữ nhiệt trong lò vi sóng hoặc là tủ lạnh.
Bởi vì là khi mà sự giãn nở nhiệt nó có thay đổi nhiệt độ như thế thì cái sự giãn nở nhiệt của hai cái lớp bên trong và bên ngoài.
Nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng giữ nhiệt của bình giữ nhiệt.
Và thứ ba nữa là khi mà bình giữ nhiệt đã có va đập bị móp méo thì cũng không nên sử dụng. Mình.
Nên thay thế bằng một cái mới.
Bởi vì khi đã có va đập móp méo thì cái chất lượng mà của cái lớp chân không bên trong ấy nó không còn tốt nữa.
Thì là cái độ giữ nhiệt của nó cũng sẽ kém đi.